Tại Cung Văn hóa Lao động Hữu nghị Việt Tiệp Hải Phòng cũng đã diễn ra lễ kỷ niệm 60 năm ngày thành lập Đài Phát thanh Truyền hình Hải Phòng, mùng 1 tháng 9 năm 1956, mùng 1 tháng 9 năm 2000.
Cách đây 60 năm, ngày 1 tháng 9 năm 1956, Ủy ban Quân chính thành phố Hải Phòng đã công bố quyết định thành lập Đài Truyền thanh Hải Phòng, nay là Đài Phát thanh và Truyền hình Hải Phòng.
Và đúng 18 h 30 phút ngày hôm ấy, buổi truyền thanh đầu tiên chính thức được thực hiện.
Trong 10 năm trở lại đây, cùng với việc đổi mới, nâng cao chất lượng các chương trình, Đài Phát thanh và Truyền hình Hải Phòng đã phối hợp với các đài bạn, các đơn vị truyền thông sản xuất, tiếp sóng nhiều chương trình, thực hiện phát sóng qua vệ tinh Vinasat 1 từ giữa năm 2000.
Thực hiện gần 500 chương trình cầu truyền hình và truyền hình trực tiếp, phát sóng các bản tin thời sự bằng tiếng Anh, Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc và trở thành đài địa phương có số bản tin bằng tiếng nước ngoài nhiều nhất cả nước. Cán bộ phóng viên.
Đài Phát thanh và Truyền hình Hải Phòng được Chủ tịch nước tặng huân chương lao động hạng 3, Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen cho một tập thể và 3 cá nhân, Ủy ban Nhân dân thành phố tặng bằng khen cho 10 tập thể và 20 cá nhân có thành tích tiêu biểu xuất sắc.